Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện đang bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Long về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Long khai nhận qua mạng xã hội Zalo có quen biết chị Văn Thị Kim Ngọc, sinh năm 1900.
Qua thời gian nói chuyện, tới ngày 21 tháng 11, Long hẹn đi chơi cùng chị Ngọc, rồi cả hai vào thuê phòng khách sạn trên đường Trường Sơn, quận 10.
Thấy chị Ngọc sử dụng điện thoại iPhone đắt tiền, Long nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Trên đường trở về, tới khu vực chợ Phạm Văn Hai, Long vờ nói chị này xuống xe và mượn điện thoại để gọi cho bạn với ý định rồ ga bỏ chạy.
Chị Ngọc không xuống xe mà giằng co với Long. Được một đoạn thì cả hai bị ngã xe.
Long dùng tay đánh vào người chị Ngọc. Lúc này chị Ngọc hô hoáng thì được quần chúng nhân dân hỗ trợ bắt giữ Long giao cho công an. Chìm vào tinh thần.
Hiện Công an quận Tân Bình đang hoàn tất hồ sơ khởi tố đối tượng Nguyễn Quang Long về tội lừa đảo chiếm đoạt tài.